Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi một số tin tức đáng chú ý cho đến thời điểm này.
Vào trưa nay tại khu du lịch làng Cù Lần ở huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng đã xảy ra sự cố xe chở khách du lịch bị nước cuốn trôi.
Theo thông tin mới nhất thì cả 4 du khách nước ngoài đều đã tử vong.
Cụ thể là vào trưa nay, một trận lũ bất ngờ đổ dồn về con suối thuộc địa phận khu du lịch làng Cù Lần, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Và lúc này có một chiếc xe jeep đang chở khách đi tham quan nội khu gần con suối.
Chiếc xe đã bị lật úp khiến 4 du khách bị cuốn ra xa. Sau một thời gian tìm kiếm thì nhân viên khu du lịch và người dân đã tìm thấy tài xế và 4 du khách.
Trong đó ba du khách đã tử vong và đến chiều nay tìm thấy thi thể.
Du khách còn lại được cấp cứu tại bệnh viện nhưng cũng đã tử vong sau đó, còn tài xế bị thương tích nhẹ.
Các lực lượng chức năng của công an tỉnh Kon Tum đang tiến hành điều tra nguyên nhân một người đàn ông tử vong trôi trên sông Đắk Bla.
Vào chiều ngày 24 tháng 10, tại khu vực ven sông Đắk Bla gần đập tràn thuộc phường Quang Trung, thành phố Con Tum.
Người dân địa phương phát hiện thi thể một nam giới.
Chưa rõ danh tính, tử vong trong tư thế nằm ngửa, đang trong thời gian phân hủy nên báo cơ quan chức năng.
Ngay sau đó, các lực lượng chức năng đã có mặt để bảo vệ hiện trường, khám nghiệm tử thi và điều tra làm rõ nguyên nhân tử vong.
Tiếp tục phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh.
Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC của bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn và các đơn vị có liên quan.
Kết thúc phần xét hỏi, vào ngày hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã luận tội và đề nghị mức án đối với 16 bị cáo.
Cựu Chủ tịch AIC Nguyễn Thị Thanh Nhàn là chủ mưu cầm đầu chỉ đạo các bị cáo khác thông thầu ở Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh.
Do đó có đủ căn cứ đề nghị mức án từ 10 đến 11 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Các bị cáo có vai trò chính giúp sức cho Nhàn là Nguyễn Hồng Sơn, cựu phó tổng giám đốc công ty AIC hiện đang bỏ trốn.
Bị đề nghị từ 7 đến 8 năm tù. Trương Thị Xuân Loan, cựu trưởng ban quản lý dự án 3 của công ty AIC hiện cũng đang bỏ trốn.
Bị đề nghị từ 5 đến 6 năm tù. Các bị cáo khác trong nhóm giúp sức bị đề nghị án cao nhất là từ 2 đến 3 năm tù, thấp nhất là từ 24 đến 30 tháng tù treo.
Mong muốn có nhiều lượt tương tác trên mạng xã hội, nhóm thanh niên đã giản dựng quay video bốc đầu xe trên quốc lộ, đăng lên mạng xã hội để câu like.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang vừa bắt giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với ba đối tượng gồm Đoàn Trần Thế Hào, Phạm Duy Tân và Huỳnh Trần Tấn Huy về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng khai nhận đoạn clip được thực hiện vào lúc 18 h ngày 21 tháng 9.
Trong clip thì Hào điều khiển xe máy chở Tân và chạy một bánh với tốc độ cao trên quốc lộ 1. Huy là người quay clip.
Sau khi quay xong, các đối tượng biên tập lại và đăng tải lên mạng xã hội thông qua trang Facebook của Huy.
Với khoảng 32 lượt người theo dõi, gây bức xúc trong dư luận.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 vừa phát hiện và bắt giữ tàu TG 90297 TS.
Chở khoảng 80 lít dầu đeo không có giấy tờ hợp pháp cùng bốn thuyền viên.
Vào khoảng 5 giờ sáng ngày 23 tháng 10, trên khu vực biển cách Côn Đảo khoảng 120 hải lý về phía đông.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát Biển 3 phát hiện tàu TG 90297 TS có dấu hiệu vi phạm.
Thời điểm kiểm tra trên tàu có 4 thuyền viên.
Do ông Nguyễn Văn Bường làm thuyền trưởng, tàu đang vận chuyển khoảng 80 lít dầu đeo.
Tuy nhiên, ông Bường đã không xuất trình được chứng từ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Thưa quý vị, trong tháng 10, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm trên các lĩnh vực trọng điểm.
Đạt nhiều kết quả tích cực, nhiều chuyên án lớn, nhiều vụ việc phức tạp được điều tra khám phá nhanh chóng.
Tạo được dư luận tốt trong nhân dân, nhiều đường dây tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia được triệt phá.
Đó là một trong những kết quả nổi bật được nhấn mạnh tại hội nghị giao ban Bộ Công an tháng 10 năm 2000.
Hội nghị được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội dưới sự chủ trì của Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trong tháng 10, lực lượng công an đã điều tra, khám phá 3.480 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Bắt xử lý hơn 6.300 đối tượng, triệt phá ba băng nhóm tội phạm, tội phạm ma túy.
Phát hiện 2.360 vụ, gần 3.800 đối tượng phạm tội, thu giữ 47 kg heroin, hơn 1.400 kg và gần 214.200 viên ma túy tổng hợp.
Cùng hơn 80 kg cần sa.
Thực hiện đề án 06, Bộ Công an tiếp tục đẩy mạnh cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Tỷ lệ tiếp nhận hồ sơ trực tuyến trên cổng dịch vụ công Bộ Công an đạt chín mươi bốn.
Các biện pháp tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm giao thông tiếp tục được tăng cường.
Nhiều tấm gương cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Dũng cảm, không quản ngại hiểm nguy, tích cực đấu tranh phòng chống tội phạm.
Làm nhiều việc tốt, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp trong lòng nhân dân.
Biểu dương những thành tích chiến công mà lực lượng công an nhân dân đã đạt được trong thời gian qua.
Trên cơ sở đó, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương chỉ đạo thực hiện nghiêm túc.
Quyết liệt, hiệu quả những nhiệm vụ công tác trọng tâm trong tháng 11.
Bảo vệ tuyệt đối an ninh quốc gia, bảo vệ an toàn các mục tiêu, công trình trọng điểm.
Các sự kiện chính trị, văn hóa xã hội quan trọng của đất nước.
Bảo đảm an ninh an toàn hệ thống mạng quốc gia.
Chủ động tấn công chấn áp các loại tội phạm trên không gian mạng.
Bộ trưởng đặc biệt nhấn mạnh yêu cầu đối với công an các đơn vị địa phương.
Nỗ lực thực hiện hiệu quả các giải pháp kéo giảm tội phạm.
Và hoàn thành hệ thống các cơ quan điều tra từ bộ đến tỉnh, huyện, xã.
Sớm hoàn thành kết luận điều tra các vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực chỉ đạo theo dõi.
Nâng cao vai trò chủ trì của lực lượng công an trong công tác phòng chống ma túy.
Tăng cường phòng cháy chữa cháy, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Tiếp tục hoàn thiện các nội dung công việc thuộc đề án 06 của chính phủ.
Và sơ kết 2 năm thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Trước mắt, tập trung lên kế hoạch mở cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Trong ngày làm việc hôm nay, thảo luận tại tổ xung quanh báo cáo của Chính phủ.
Về tình hình kinh tế xã hội năm 2023, một số giải pháp phát triển kinh tế xã hội năm 2024.
Nhiều đại biểu cho rằng báo cáo của chính phủ cần bổ sung.
Đánh giá một cách kỹ lưỡng hơn ở một số lĩnh vực cụ thể.
Tại phiên thảo luận, các báo cáo đều bày tỏ đồng tình với báo cáo của chính phủ.
Về các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội đặt ra.
Bên cạnh đó, chính phủ cũng đã thẳng thắn chỉ ra một số tồn.
Tại hạn chế.
Tại tổ 13, thảo luận về báo cáo của Chính phủ, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị báo cáo cần đánh giá rõ hơn.
Về nguyên nhân của một số tồn tại hạn chế, đặc biệt là tình trạng chậm giải ngân vốn đầu tư công cũng như việc tiếp cận nguồn vốn của doanh nghiệp. Doanh nghiệp là khó tiếp cận về nguồn vốn, là đang khó về cái thủ tục hành chính và cái lãi suất cao và cái tiềm ẩn để xuất hiện được cái tín dụng đen là cũng rất nhiều.
cũng như việc tiếp cận nguồn vốn của doanh nghiệp
Bên cạnh đó, với nhóm các giải pháp đặt ra cho thời gian tới.
Cũng như năm 2024, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng nhấn mạnh.
Cần phải có giải pháp phân cấp phân quyền hiệu quả hơn.
Các giải pháp về kinh tế xã hội thì các đồng chí thấy rằng là như đi tiếp xúc cử tri.
Thì nói chung là giải pháp về mặt tích cực, khẩu hiệu, hành động thì rất là mạnh.
Nhưng mà thực tế đi vào thì cái tính khả thi nó cũng còn chừng mực.
Chứ tôi không dám nói là nó mờ nhạt.
Nhưng mà cũng còn chừng mực.
Thì tôi nghĩ rằng cơ bản cũng đồng ý với cái giải pháp của Chính phủ.
Nhưng theo tôi nghĩ rằng là tiếp tục mạnh dạn về cái phân cấp phân quyền.
Thưa các đồng chí là cái phân cấp phân quyền này nếu như mà không phân cấp mạnh và dứt điểm.
Thì cũng gặp rất nhiều khó khăn trong vấn đề kinh tế xã hội.
Thế rồi chúng ta phải mạnh dạn về cái cải cách về hành chính, rồi chuyển đổi số.
Tôi chỉ nêu hai cái ví dụ hiện nay thưa các đồng chí.
Rằng là nếu như mà một.
Công trình văn hóa được xếp hạng quốc gia.
Mà nếu mà chỉ cần thay một viên ngói vỡ là phải xin ý kiến Bộ Văn hóa đấy các đồng chí ạ.
Đấy thì không biết là các đồng chí thấy địa phương có đúng không?
Nếu mà đúng như này mà không cải cách đi thì nói thật các đồng chí là họp gì thì cũng còn mệt.
Chiều nay, Quốc hội đã tiến hành thảo luận về một số nội dung còn ý kiến khác nhau.
Của dự thảo luật quản lý bảo vệ công trình quốc phòng và khu quân sự.
Đồng thời tiến hành biểu quyết thông qua danh sách những người được lấy phiếu tín nhiệm.
Với tỷ lệ số phiếu tán thành đạt 95.
Thưa quý vị, Nghị quyết số 96/2023 QH15 quy định về việc lấy phiếu tín nhiệm.
Bỏ phiếu tín nhiệm đối với người giữ chức vụ do Quốc hội, Hội đồng Nhân dân bầu hoặc phê chuẩn.
Đây là phương thức giám sát quan trọng của Quốc hội, thể hiện sự ghi nhận, đánh giá của Quốc hội.
Đối với những nỗ lực, cố gắng và kết quả công tác từ đầu nhiệm kỳ đến nay của những người được lấy phiếu tín nhiệm.
Cử tri cả nước kỳ vọng việc lấy phiếu tín nhiệm sẽ đạt được những mục tiêu.
Đã đề ra.
Việc đánh giá mức độ tín nhiệm đối với người được lấy phiếu tín nhiệm căn cứ vào phẩm chất chính trị.
Đạo đức lối sống, việc chấp hành hiến pháp pháp luật và kết quả thực hiện nhiệm vụ chức trách được giao.
Những nội dung này được xem xét, nhìn nhận và đánh giá trong quá trình công tác từ khi người được lấy phiếu tín nhiệm.
Đảm nhận chức vụ cho đến khi tổ chức lấy phiếu tín nhiệm.
Việc lấy phiếu tín nhiệm ở các vị trí lãnh đạo trong các cơ quan của hệ thống chính trị Việt Nam.
Có ý nghĩa hết sức là đặc biệt quan trọng.
Bởi vì sẽ giúp cho tất cả các đồng chí ở những cương vị đó, cương vị lãnh đạo đó hiểu được công việc của mình làm.
Đã được nhân dân hiểu đến đâu, đã có ích như thế nào đối với sự phát triển của đất nước và có điều gì cần phải điều chỉnh hay không.
Vậy thì những cái số liệu về phiếu tín nhiệm mà các đại biểu Quốc hội sẽ thực hiện.
Cái chức năng và nhiệm vụ cao cả của mình hết sức là quan trọng.
Theo quy định, người được lấy phiếu tín nhiệm có quá nửa đến dưới 2 phần 3 tổng số phiếu đánh giá tín nhiệm thấp thì có thể xin từ chức.
Trường hợp không xin từ chức thì Ủy ban Thường vụ Quốc hội trình Quốc hội tiến hành bỏ phiếu tín nhiệm tại kỳ họp thứ 6 hoặc kỳ họp gần nhất.
Tôi nghĩ rằng tức là như vậy nó làm cho những người có trách nhiệm mà được Đảng.
Và nhân dân giao phó sẽ thấy rõ mình hơn.
Để qua cái phiếu này thì tự soi tự sửa, và cũng qua cái phiếu này tự mình mà rèn luyện phấn đấu.
Cử tri mong muốn các đại biểu khi bỏ phiếu sẽ đánh giá đúng, thực chất, chính xác năng lực điều hành chỉ đạo của từng chức danh.
Tất cả vì sự phát triển chung của đất nước.
Là một cử tri trẻ, tôi rất tin tưởng và tín nhiệm các đại biểu Quốc hội.
và tôi tin rằng là các đại biểu quốc hội sẽ đạt được những điều tốt hơn
Đại diện cho cử tri cả nước, đảm bảo quá trình bỏ phiếu.
Thực sự dân chủ, khách quan, công tâm và công khai minh bạch.
Nhân dân đang chờ đợi các đại biểu Quốc hội là những người đại biểu của nhân dân.
Sẽ phát huy cái chức năng nhiệm vụ cao cả của mình là chúng ta giám sát tất cả hoạt động của hệ thống chính trị.
Và đặc biệt là giám sát và theo dõi cũng như là đánh giá và gợi dẫn.
Đối với một số những vị trí hết sức đặc biệt.
tại kỳ họp thứ sáu lần này quốc hội sẽ tiến hành lấy phiếu tiến nhiệm bốn mươi bốn trên bốn mươi chín chức danh
do quốc hội bầu hoặc phê chuẩn
Tại kỳ họp thứ 6 lần này, Quốc hội sẽ tiến hành lấy phiếu tín nhiệm 44 trên 49 chức danh do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn.
Kết quả lấy phiếu tín nhiệm sẽ được công khai để cử tri và nhân dân biết.
Chiều nay, Cục Truyền thông Công an Nhân dân Bộ Công an và Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam Agribank.
Tổ chức ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác.
Đây là cơ sở để hai bên cùng nghiên cứu hướng đến những hợp tác cụ thể, tăng cường thêm các kênh thông tin.
Góp phần truyền tải nhanh chóng, kịp thời, chính xác các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước đến với người dân.
nhất là chính sách về tín dụng, an sinh xã hội, phổ biến các kiến thức pháp luật trong lĩnh vực ngân hàng.
Chủ trì lễ ký kết có Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Và ông Phạm Toàn Vượng, Tổng Giám đốc Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam Agribank.
Nhiều năm qua, Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam đã phối hợp hiệu quả với báo Công an Nhân dân.
Truyền hình Công an Nhân dân, các đơn vị chức năng của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Xử lý các thông tin sai lệch, xấu độc gây ảnh hưởng tâm lý xã hội, nguy cơ tiềm ẩn rủi ro an ninh tiền tệ và tài chính quốc gia.
Bên cạnh đó, đẩy mạnh tuyên truyền các chủ trương, chính sách pháp luật trong lĩnh vực tài chính ngân hàng đến với người dân.
Góp phần tạo dựng niềm tin của người dân đối với các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước.
Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân nêu rõ, Cục Truyền thông Công an Nhân dân có đầy đủ các cơ quan.
Loại hình báo chí, từ báo viết, phát thanh, truyền hình đến báo điện tử và các nền tảng mạng xã hội.
Trong đó, báo Công an Nhân dân được nhà nước xác định là một trong sáu cơ quan truyền thông chủ lực.
Truyền hình Công an Nhân dân là một trong 7 kênh tuyên truyền nhiệm vụ chính trị thiết yếu của quốc gia.
Nhà xuất bản Công an Nhân dân cũng là đơn vị luôn đứng trong tốp đầu của các nhà xuất bản cả nước.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân trân trọng sự đồng hành của Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Thời gian qua đã phối hợp tổ chức nhiều sự kiện nghệ thuật đặc sắc, chương trình thiện nguyện có ý nghĩa.
Khẳng định với vai trò là đơn vị quản lý và cơ quan truyền thông đa phương tiện với các kênh truyền thông báo chí chủ lực về đề tài an ninh trật tự.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân sẽ tiếp tục đồng hành cùng Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Trong hoạt động truyền thông báo chí về lĩnh vực đảm bảo an ninh trật tự và an sinh xã hội.
Thông qua chương trình hợp tác toàn diện này, sự gắn kết, phối hợp giữa hai đơn vị thời gian tới.
Sẽ có những bước phát triển mới, bền vững, góp phần thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị của mỗi đơn vị.
Cũng trong chiều nay, lễ kỷ niệm 20 năm ngày thành lập Trung đoàn Cảnh sát cơ động thủ đô.
Tháng 10 năm 2003, 21 tháng 10 năm 2023 và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3 đã được tổ chức long trọng tại Hà Nội.
Kể từ khi thành lập, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Thủ đô đã vượt qua mọi khó khăn.
Phối hợp hiệp đồng với các lực lượng làm thất bại mọi âm mưu, hoạt động của các thế lực thù địch.
Các loại tội phạm nguy hiểm, bảo vệ sự bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Hiện nay, với vị trí chức năng là đơn vị tác chiến đặc biệt, Trung đoàn Cảnh sát cơ động thủ đô.
Thường xuyên luyện tập, sẵn sàng chiến đấu cao, cơ động mạnh để ngăn chặn, chấn áp kịp thời các vụ gây rối.
Các cuộc biểu tình bất hợp pháp, bạo loạn chính trị, bạo loạn vũ trang, phối hợp truy bắt các đối tượng hình sự nguy hiểm.
Tổ chức tuần tra, kiểm soát, giữ gìn an ninh trật tự, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia và giữ gìn an ninh trật tự xã hội.
Tham gia cứu nạn cứu hộ, phòng chống thiên tai, khắc phục hậu quả bão lũ lụt, hỏa hoạn.
Với quyết tâm góp phần xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động từ trung ương đến địa phương tiến thẳng lên hiện đại vào năm hai nghìn ba mươi.
Tại buổi lễ, Trung đoàn Cảnh sát cơ động thủ đô đã được tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3, nhiều tập thể cá nhân được biểu dương khen thưởng.
Hôm nay, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa triệt phá đường dây mua bán bộ phận cơ thể người, núp bóng việc hiến thận, nhận thận.
Các đối tượng trong đường dây đã thu lợi bất chính hơn 12 tỷ đồng.
Theo đó, qua công tác phát động quần chúng nhân dân.
Trong tố giác tội phạm cùng nguồn tin do báo chí phản ánh.
Công an tp Hồ Chí Minh tiếp nhận thông tin liên quan đến đường dây mua bán bộ phận nội tạng cơ thể người.
Ban giám đốc công an thành phố đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự công an huyện Bình Chánh phối hợp với các đơn vị liên quan.
Khẩn trương xác minh điều tra, đặc biệt chú ý mở rộng diện bị hại để làm rõ toàn bộ đường dây, thủ đoạn hoạt động của các đối tượng.
Bước đầu cơ quan công an xác định các đối tượng đã thực hiện 28 giao dịch mua bán tạng thận, trong đó có 13 trường hợp đã cấy ghép thành công. Mỗi trường hợp cần mua thận, các đối tượng ra giá từ 400 triệu đồng đến hơn 1,1 tỷ đồng.
Nhưng chỉ trả cho người bán thận từ 260 đến 400 triệu đồng, thu lợi bất chính hơn 12 tỷ đồng.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 19 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Chánh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Bùi Tiến Lực, Nguyễn Thanh Phong, Trần Thanh Hòa và Phan Thanh Hải.
Về tội mua bán bộ phận cơ thể người theo điều 154 Bộ luật hình sự.
Các quyết định và lệnh nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Chánh tiếp tục củng cố chứng cứ, mở rộng điều tra và xử lý nghiêm theo quy định.
Liên quan đến đường dây mua bán trái phép hơn 34.000 hóa đơn với giá trị hơn 4.000 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã ra kết luận điều tra, chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố đối với 22 bị can.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm vừa hoàn tất kết luận điều tra vụ án hình sự.
In phát hành mua bán trái phép hóa đơn.
Và trốn thuế xảy ra tại tp hcm và các tỉnh thành trên cả nước, đề nghị truy tố 22 bị can.
Đường dây này do bị can Hoàng Đặng Ngọc Mỹ Trang cầm đầu.
Chỉ đạo các bị can khác thực hiện mua bán khống 34 hóa đơn trị giá hơn 4 tỷ đồng.
Việc in phát hành mua bán trái phép hóa đơn xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Sau thời gian điều tra, đầu tháng 3 năm nay, Công an tp Hcm đã kiểm tra bắt giữ những người liên quan trong đường dây này.
Tiếp tục phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh.
Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC của bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn và các đơn vị có liên quan.